Theo thống kê của Tổng cục Hải quan cho thấy, sau khi sụt giảm do kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài.
Tổng trị giá xuất nhập khẩu của Việt Nam trong 15 ngày đầu tháng 2 đã đạt là 19,23 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là tăng đến 32% so với tháng 1 và tăng 3,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu 15 ngày đầu tháng 2 đạt trị giá 9,6 tỷ usd.
Tăng 30% so với nửa cuối tháng 1, lũy kế đến hết ngày 15 tháng 2.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 27,86 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Ở chiều nhập khẩu, kim ngạch trong 15 ngày đầu tháng 2 đạt 9,62 tỷ đô la Mỹ, tăng 33,7% so với kỳ 2 tháng 1.
Lũy kế đến hết ngày 15 tháng 2.
Kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam đạt 28,27 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nửa đầu tháng này, nước ta tiếp tục nhập siêu 30 triệu đô la Mỹ, lũy kế từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 2.
Con số nhập siêu.
Của cả nước là 410 triệu đô la Mỹ.